Là một bài toán mà đã đặt ra rồi và sẽ còn tiếp tục đặt ra.
Chúng ta thấy rằng.
Các cái tập đoàn thế giới đang có một cái xu hướng là.
Địa phương hóa.
Các cái doanh nghiệp FDI của mình.
Những cái chi nhánh của mình ở nước ngoài.
Địa phương hóa theo nghĩa tức là anh lập các cái kế hoạch.
Và thích ứng với thị trường.
Phù hợp với địa phương.
Thứ hai là anh bản địa hóa người.
Tức là anh không đưa người từ Trung Quốc sang.
Mà anh lấy người ở địa phương.
Vừa có ngôn ngữ, vừa có văn hóa.
Vừa có cái điều kiện gia đình, vân vân.
Nó rất thuận lợi.
Đây là một hướng tốt cho Việt Nam nếu chúng ta đáp ứng được.
nhưng nếu chúng ta không đáp ứng được
Thì nó sẽ xảy ra tình huống là các doanh nghiệp nước ngoài.
Họ sẽ lung túng, thậm chí họ sẽ điều chỉnh kế hoạch.
Không đặt ở Việt Nam những cái cơ sở sản xuất cao cấp nữa.
Vì nó đòi hỏi trình độ cao.
chúng ta không đáp ứng được và quản lý
Thì họ không đặt được nữa.
Thì họ chỉ còn là đặt ở chúng ta đó.
Những cái bộ phận mà lắp ráp đơn giản nhất.
Mà không đòi hỏi.
Lao động kỹ thuật cao.
Cũng như lao động quản lý cao.
Thế chúng tôi cho rằng là rõ ràng trong thời gian tới.
Bên cạnh cùng với cái bộ phận.
Đào tạo lao động kỹ thuật cao.
Thì cái bộ phận nhân lực quản lý trình độ cao.
Bao gồm các sale tài chính, sale kỹ thuật.
Sale thị trường và một số những cái sale.
Nhân sự khác đó là rất cần thiết và rất quan trọng.
Và phải coi đây như một bộ phận rất đặc biệt.
Chúng ta nhớ rằng.
Hàn Quốc đó, họ có một chiến lược phát triển người tài.
Toàn bộ phát triển kinh tế của Hàn Quốc.
Theo một đánh giá đó là dựa trên 5.000 người tài.
Bao gồm một số người tài về chính trị.
Một số người tài ở cấp độ gọi là khoa học.
Và một số người tài ở cấp độ doanh nghiệp.
Cũng như một số người tài khác.
Thì những cái bộ phận người tài này.
Như các cụ Việt Nam nói đó.
Một người biết lo bằng kho người biết làm.
Một người biết lo biết nghĩ đó.
Thì như vậy rõ ràng là cái bộ phận này hiện nay.
Phải trở thành một ưu tiên.
Trong đào tạo cũng như là trong.
Phải nhận diện đây như là một trong những.
Khiếm khuyết khá sâu sắc của Việt Nam.
Chúng ta đã nhắc rất là nhiều.
Tới những cái thách thức.
từ những cái thách thức chung
để những cái thách thức riêng
Cho doanh nghiệp.
Và từng cái bộ phận.
Của nguồn nhân lực Việt Nam, đúng không ạ?
vậy thì không biết là chúng ta sẽ có những cái giải pháp như thế nào
Để tăng năng suất của nguồn nhân lực Việt Nam.
Cũng như là tăng về mặt chất lượng.
Từ đào tạo cho đến khi đi vào hoạt động ạ?
Nhận thức về vai trò nguồn nhân lực.
Cộng với một cái cơ chế.
Cho cái nhân lực trình độ cao phát triển.
Phải là một cái yếu tố hàng đầu.
Cái thứ hai nữa là cần phải thay đổi.
Cả về nội dung, cả về phương pháp đào tạo.
Chúng tôi cho rằng là qua rồi thời kỳ.
Các trường đào tạo.
Cái gì mình có, cái gì có sẵn.
Đào tạo đại trà.
Mà đã đến lúc phải phát triển rất mạnh hình thức đào tạo.
Theo đặt hàng, đào tạo theo thị trường.
Và cũng phải phát triển rất mạnh cái hình thức đào tạo.
Mà dựa trên hình thức tự đào tạo.
Chúng ta đã có một cái nền tảng.
Thông tin cực kỳ là phong phú.
Đồ sộ, công cụ tìm kiếm rất là nhanh.
Với điện toán đám mây.
Với những công cụ tìm kiếm mạnh như Google vân vân.
Thì rõ ràng là cái việc mà đào tạo phương pháp.
Để cho người lao động đó.
từ người đào động cao đến người thấp
Có khả năng tự đào tạo.
Dựa trên cơ sở những hình thức đào tạo từ xa và đào tạo trên mạng.
Và các đào tạo mềm khác.
Thì đây phải là một hình thức mới.
Và đào tạo theo vị trí việc làm là rất quan trọng.
Cho nên cái việc mà đào tạo kết hợp.
Giữa doanh nghiệp, nhà trường, thị trường.
Để thành một cái chuỗi.
Và đào tạo theo trị vị trí việc làm là rất cần thiết.
Để cho người lao động họ không lung túng.
Ra họ thích ứng được ngay với vị trí việc làm đó.
Nó giống như là đào tạo phi công vậy.
Ra trường cái là vào ngồi vị trí buồng lái là lái được ngay.
Và bên cạnh đấy nữa.
Chúng tôi cũng cho rằng là ngoài việc đào tạo chuyên môn.
Thì phải đào tạo kỹ năng mềm.
Bao gồm ngoại ngữ, bao gồm văn hóa.
Bao gồm kỷ luật, bao gồm cái khả năng thích ứng.
Rồi bao gồm cả kỹ năng làm việc nhóm.
Và một số những yếu tố mềm khác nữa.
Đặc biệt trong bối cảnh khi chúng ta tham gia vào cái chuỗi.
Chúng ta có thể tự do đi lại trong khu vực ASEAN.
Rồi tự do dịch chuyển lao động.
Trong khu vực của CPTPP.
Cũng như các nước khác.
Thế chúng ta phải có ngoại ngữ, chúng ta phải có văn hóa.
Và đặc biệt chúng ta phải có cái bằng cấp nó được chuẩn hóa về hình thức.
Thế thì rõ ràng là cái việc đào tạo.
Vừa phải đáp ứng được yêu cầu về nội dung.
Vừa đảm bảo sự chuẩn hóa về các bằng cấp.
Văn bản chứng chỉ để đảm bảo quyền lợi.
Đảm bảo cái sự hội nhập của Việt Nam.
Với các nước trong vấn đề bằng cấp cũng là rất quan trọng.
và cuối cùng ở đây chúng tôi cho rằng
Là cái việc mà đào tạo cái.
Phát triển cái thị trường lao động.
Là cực kỳ quan trọng.
Một thị trường lao động thì nó bao gồm có hai bộ phận.
Đó là một bộ phận là.
Của nhà nước, một bộ phận là của doanh nghiệp.
Thì chúng ta phải phát triển mạnh mẽ.
Khu vực thị trường của doanh nghiệp.
Nó bao gồm là các cái chế độ tuyển dụng.
Rồi các cái thông tin minh bạch.
Rồi các cái trung tâm việc làm và các dịch vụ hỗ trợ.
Cũng như các cơ chế bảo vệ.
Cả người lao động, cả người bảo chủ lao động.
Để nó đảm bảo cái hợp đồng lao động được giao kết một cách chặt chẽ.
Và làm việc nó có đúng theo.
Có cái sự tuân thủ của pháp luật.
Hơn nữa chúng tôi cho rằng là một thị trường lao động.
Chỉ phát triển tốt khi mình có cái cơ chế.
Bổ nhiệm, tuyển dụng.
Rồi đãi ngộ tốt, chế độ tiền lương.
Các cái chế độ về bảo vệ quyền lợi.
Và xử lý các tranh chấp lao động khác.
Cũng phải rất là tốt và rất là nghiêm.
Tất cả những điều đó nó đòi hỏi những giải pháp rất là lớn.
Cách đây không lâu lắm.
Khi chúng ta vừa mới ký cái.
CPTPP 8 tháng 3 đó.
Thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã họp cùng Bộ Lao động.
Của một số đơn vị hữu quan.
Rà soát lại chỉ riêng về pháp lý thôi.
Đã phải thay đổi khoảng độ 49 điều.
Vào nội dung.
Trong cái luật lao động.
Cộng với 10 nghị định có liên quan.
Tất cả nó đều là gắn kết với cái quyền lợi của người lao động.
Tới cái hình thức tổ chức công đoàn người lao động.
Rồi tới những yêu cầu khác.
Và chúng tôi cho rằng là trong thời gian tới.
Nếu tiếp tục rà soát sâu.
Thì không chỉ lao động mà cả các lĩnh vực khác cũng phải tương tự như vậy.
Và từ đó nó sẽ đẻ ra một loạt các cái yếu tố có liên quan.
Tóm lại chúng tôi cho rằng.
Là cái việc giải bài toán lao động.
Trong quá trình hội nhập nói chung.
Trong quá trình tham gia vào CPTPP nói riêng.
Là một trong những vấn đề ưu tiên thời gian tới.
Và điều này nó phải được trở thành nhận thức.
Của cả hệ thống chính trị.
Đồng thời nó trở thành các hành động cụ thể.
Của các cái đơn vị đào tạo.
Của các cái cơ quan chức năng.
Có liên quan tới việc phát triển thị trường.
Và quản lý thị trường lao động.
Đồng thời nó cũng là việc làm trực tiếp của các doanh nghiệp Việt.
Cũng như doanh nghiệp nước ngoài.
Anh phải có nhu cầu.
Anh phải có đặt hàng.
Và đồng thời anh phải biết kết hợp.
Coi doanh nghiệp của mình là một cái khâu trong cái chuỗi đào tạo.
Thì như vậy nó sẽ tạo ra một cái hiệu ứng tích cực.
Về mặt xã hội cũng như là có lợi cho chính doanh nghiệp.
Và cho bản thân người lao động.
Và cuối cùng chúng tôi cho rằng người lao động cũng phải rất là chủ động.
Rất là tự tin.
Và rất thông minh.
Để anh biết lựa chọn và biết tìm cho mình một hướng đào tạo đúng.
Thay vì đuổi theo bằng cấp, thay vì đuổi theo phong trào.
Đuổi theo đám đông, thay vì những cái xính này xính nọ.
Thì hãy tìm việc làm phù hợp.
Với thực tế, với khả năng của mình.
Và với triển vọng thị trường.
Đây cũng là một trong những yếu tố để nó góp phần nó hình thành.
Một đội ngũ nhân lực chuyên nghiệp hơn.
Vậy thì ngoài cái việc tham khảo những cái bài học.
Như là đối với Hàn Quốc khi mà họ có nhóm.
Những cái nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thì không biết là Việt Nam còn có thể.
Học hỏi những cái bài học kinh nghiệm như thế nào?
Từ các quốc gia trong khu vực cũng như trên thế giới.
Trong việc nâng cao chất lượng nguồn nhân lực để đáp ứng yêu cầu của thời đại?
Có rất nhiều bài học Việt Nam cần phải tham dự.
Như đã nói đấy, bài học của Hàn Quốc.
Chính là biết trọng dụng người tài.
Chúng ta cũng đã có bài học này, cũng đã rút ra.
Và ghi rất nhiều trong các nghị quyết.
Nhưng nó phải được cụ thể hóa trong các cơ chế.
Trong các thể chế, bao gồm cả.
Đối với cán bộ nhà nước, cán bộ Đảng.
Bao gồm đối với doanh nghiệp, bao gồm đối với người lao động.
Tất cả phải nó dựa trên nguyên tắc.
Là biết phát hiện.
Biết bồi dưỡng.
Biết sử dụng, trọng dụng người tài.
Cái thứ hai là chúng ta phải xây dựng được.
Một cái hệ nền tảng công nghệ thông tin.
Và cộng với nó là các nhà trường phải.
Gia tăng nhập.
Kể cả nhập khẩu, kể cả soạn thảo.
Những cái chương trình phần mềm, những cái giáo trình đào tạo hiện đại.
Đáp ứng được nhu cầu của thị trường.
Và nó ngày càng đáp ứng được cái nhu cầu.
Hình thức mềm trong học tập.
Để từ đó nó có sẵn một cái kho kiến thức.
Và nó được chuẩn hóa kiến thức.
Đừng bắt người lao động phải choáng ngợp trước hàng triệu.
Những cái tìm kiếm khác nhau.
Trên mạng thì nó sẽ không sâu.
Và nó không được chuẩn hóa.
Bởi vì thông tin trên mạng nhiều khi nó hai chiều.
nếu chúng ta không tốt chúng ta sẽ không biết
Thế nào đúng, thế nào là sai.
Thì phải có những cái chương trình đào tạo và tự đào tạo được chuẩn hóa.
Thậm chí có đóng dấu kiểm duyệt quốc gia.
Hay là được công nhận quốc gia.
Thì đấy là một cái rất quan trọng.
Cái thứ ba nữa là chúng ta phải có một cái cơ chế.
Để phát triển cái thị trường lao động.
Cộng với các cái dịch vụ.
Kể cả dịch vụ luật sư hỗ trợ tư pháp.
Cũng như các dịch vụ môi giới.
Để đảm bảo là cung cầu gặp nhau được.
Và gặp nhau được với những cái điều kiện.
Hai bên đều thỏa mãn.
Và nó được đảm bảo bởi tôn trọng pháp luật.
Chứ không có thể cái chuyện mà thích thì ký, không thích thì bỏ.
Và không ai xử lý được.
Nhất là doanh nghiệp họ đã bỏ ra hàng tỷ để đào tạo.
Mà anh lại không tôn trọng cam kết.
Như kiểu bóng đá đó.
Thì như vậy nó sẽ tạo ra là doanh nghiệp không muốn đào tạo nữa.
Và họ không thể có được nguồn nhân lực như mong muốn.
Thì rõ ràng là phát triển một thị trường lao động.
Có tổ chức, có kỷ luật, có pháp lý kỷ cương.
Là cực kỳ quan trọng.
Là bài học thứ ba. Bài học thứ tư chúng tôi cho rằng.
Các đơn vị đào tạo cũng nên thật chú ý.
Để ký kết với các cái trường.
Quốc tế và khu vực.
Để đảm bảo các chương trình của mình nó tương thích.
Thứ hai nữa là nó bằng cấp.
Nó phải hình thức hóa, chuẩn hóa như nhau.
Công nhận tương đương.
Tóm lại, thế giới có rất nhiều những bài học.
Những bài chúng ta vừa mới điểm qua là những bài học trước mắt và rất quan trọng.
Và trong lâu dài chúng ta còn phải tiếp tục có thêm.
Những cái quan sát, có thêm những cái rút kinh nghiệm.
Từ chính thực tiễn để có những bài học.
Và những giải pháp tốt hơn nữa.
Có thể nói là cái vấn đề con người.
Luôn là một vấn đề hết sức quan trọng.
Tuy nhiên là không hề đơn giản để có thể giải quyết, đúng không ạ?
Tin chắc rằng chúng ta cần một cái sự quyết tâm.
Rất là lớn, một sự quyết tâm đồng bộ.
Để có thể tạo được những cái bước khởi sắc.
Cho nguồn nhân lực của Việt Nam để có thể nắm bắt.
Những cái cơ hội mà những cái hiệp định như là CPTPP mang lại, đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin cảm ơn.
Tiến sĩ Nguyễn Minh Phong đã dành thời gian.
Và có những cái chia sẻ hết sức bổ ích trong chương trình ngày hôm nay ạ.
Quý vị và các bạn thân mến.
chương trình câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi
Xin được khép lại tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.